Các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C.
Khu vực Tây Nguyên ngày nắng, đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ C, có nơi trên 33 độ C.
Các tỉnh Nam Bộ ngày nắng, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ C, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ C, có nơi trên 34 độ C.
Từ những dự báo về tình hình thời tiết.
Nói trên, hy vọng người dân sẽ chủ động ứng phó sớm với mưa lớn và gió giật mạnh.
Nhất là những tỉnh miền núi và tại các khu vực trũng thấp.